Thưa quý vị và các bạn, tưởng chừng khi có các quy định phòng chống dịch bệnh tại địa phương.
Nhiều người dân xa quê sẽ có thể an tâm trở về, sum vầy bên người thân.
Tuy nhiên, chính những quy định này lại đang khiến nhiều gia đình làm ăn xa.
Phải thay đổi kế hoạch về quê ăn Tết vào giờ chót, dù đã tiêm 2, thậm chí là 3 mũi vaccine. Chị Minh Kiều, 38 tuổi, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh thốt lên khi được hỏi về kế hoạch về quê ăn Tết. Chưa năm nào chuẩn bị một cái Tết lạ lùng như năm nay. Theo kế hoạch, năm nay vợ chồng chị sẽ về quê là Ninh Bình ăn Tết.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Y tế thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú và làm xét nghiệm sàng lọc sars cov hai.
Bằng phương pháp RT-PCR hoặc test nhanh, nếu kết quả xét nghiệm âm tính mới được trở về gia đình ở Ninh Bình.
Chị tâm sự, thành phố Hồ Chí Minh giờ là vùng xanh, vợ chồng tôi đã tiêm đến mũi vaccine ngừa Covid-19 thứ ba rồi.
Nhưng gọi về quê hỏi thăm vẫn nói là khá phức tạp.
Tình hình dịch thay đổi cập nhật theo từng ngày, vợ chồng làm công ty giờ giấc cố định nên cũng không thể nghĩ quá nhiều được.
Sợ nhất là con cái chưa tiêm vaccine, có gì phải cách ly 7.
Ngày thì hết ăn Tết.
Không có gì là chắc chắn khiến vợ chồng chị chần chừ rồi quyết định hủy vé vào phút chót.
Tương tự, anh Nguyễn Hoàng Minh, 32 tuổi, ngụ thành phố Hồ Chí Minh cũng phải hủy vé về Thanh Hóa.
Vì quy định trẻ em phải cách ly tại nhà, có người chăm sóc cách ly cùng.
Anh chia sẻ, cách ly phải ở nhà riêng mà bố mẹ tôi chỉ có duy nhất một căn nhà.
Không lẽ Tết qua ở nhờ nhà họ hàng thì cũng không hay.
Chưa kể cách ly 7 ngày là đã quá cả số ngày tôi định về quê.
Năm dịch vừa qua có việc làm là đã may rồi nên không thể nghỉ Tết quá dài được.
Một trường hợp khác là vợ chồng chị Đình Vi, 32 tuổi, ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Đã năm lần bảy lượt chạy lên Ủy ban nhân dân xã để hỏi quy định cách ly với người về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Do tình hình dịch thay đổi mỗi ngày, địa phương mỗi nơi áp dụng quy định phòng chống dịch một cách khác nhau.
Mới đây được thông tin xã Hà Linh, huyện Hương Khê yêu cầu theo dõi sức khỏe 7 ngày tại nhà.
Vợ chồng chị đã mua gấp vé máy bay về ngày 17.
Tháng Chạp để theo dõi con ăn Tết, mặc dù trước đó cả gia đình đã mua vé tàu lửa cận ngày.
Chị Vi nói, vé tàu Tết không đi thì có thể sử dụng trong năm 2022, không đi thì tháng 1 năm 2023 được hoàn tiền.
Trong 7 ngày theo dõi sức khỏe, ông bà được ở cùng, nhưng cả nhà không đi đâu trong 7 ngày đó.
Trạm y tế xã sẽ đến test ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Về quê ăn Tết được với ông bà thấy vui lắm rồi, đang dịch nên chuyện thăm bạn bè để tính sau.
Tương tự như chị Vi.
Anh Minh, chị Kiều, nhiều người làm việc xa quê tại thành phố Hồ Chí Minh cũng thở dài vì đường về quê ăn Tết trắc trở dù đã tiêm đủ hai mũi.
Thậm chí là ba mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Trước đó vào ngày 19 tháng 1, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vừa ký công điện của Thủ tướng về việc đẩy nhanh hoàn thành tiêm vaccine phòng COVID-19.
Đảm bảo an toàn, hiệu quả công tác phòng chống dịch Covid-19 trong dịp Tết Nhâm Dần.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu thống nhất trong công tác phòng chống dịch COVID-19, không đặt ra những quy định về phòng chống dịch.
Trái với hướng dẫn quy định của Bộ Y tế, của Chính phủ. Mong rằng những quy định phòng dịch tại địa phương hiện hành.
Sẽ được kịp thời chấn chỉnh để người dân có thể an tâm trở về quê ăn Tết Nguyên đán Nhâm Dần.